Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đêm qua, Cộng hòa Síp đã xác nhận hai ca nhiễm bệnh đầu tiên tại nước này.
Như vậy là dịch bệnh COVID-19 đã chính thức xuất hiện tại toàn bộ 27 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU.
Trong đó tâm điểm của dịch bệnh thì vẫn là Italia.
Chỉ trong hôm qua, Italia đã ghi nhận gần 1.800 ca nhiễm mới COVID-19.
Nâng tổng số ca nhiễm ở nước này vượt con số 9.000 ca.
Trong đó có 463 trường hợp tử vong, nghĩa là hơn một nửa số ca tử vong ở châu Âu.
Trước tình hình dịch bệnh lan nhanh chóng mặt, Thủ tướng Italia Giuseppe Conte cho biết sẽ thông qua một sắc lệnh mới.
Có hiệu lực từ hôm nay mùng 10 tháng 3.
Theo đó, toàn bộ nước này sẽ trở thành vùng đỏ được bảo vệ.
Các trường học ở tất cả các cấp và đại học sẽ đóng cửa đến ngày 3 tháng 4.
Ngừng tất cả các hoạt động thể thao kể cả giải bóng đá Serie A, nghiêm cấm hoạt động tụ tập đông người.
Trong khi đó, các nước Pháp, Đức và Tây Ban Nha đều ghi nhận số ca dương tính với virus vượt 1.200 người.
Hôm qua, Đức đã ghi nhận hai ca tử vong đầu tiên do COVID-19.
Tại Pháp và Tây Ban Nha đều đã ghi nhận 30 ca tử vong.
Dịch COVID-19 cũng ảnh hưởng trực tiếp tới các cơ quan của EU.
Ủy ban châu Âu EC có trụ sở tại Bruxelles hôm qua thông báo ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm COVID-19 tại đây.
Bệnh nhân là một nữ nhân viên vừa trở về từ Italia và đã được cách ly từ cuối tuần trước.
Để theo dõi tình hình sức khỏe.
Các cơ quan khác như Cơ quan Quốc phòng châu Âu và Hội đồng EU cũng đã có nhân viên dương tính với SARS-CoV-2.
Nguy cơ dịch bệnh COVID-19 trở thành đại dịch đang ngày càng hiện hữu.
Đây là tuyên bố vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra.
Phát biểu trong buổi họp báo tại Geneva, Tổng Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus nêu rõ.
Tình trạng hiện nay là đáng lo ngại.
Virus SARS-CoV-2 đã xuất hiện ở quá nhiều nước.
Mối đe dọa dịch bệnh trở nên rất hiển hiện.
Tuy nhiên, đây sẽ là dịch bệnh đầu tiên trong lịch sử có thể kiểm soát được.
Tổng Giám đốc WHO cũng nhấn mạnh tất cả các quốc gia phải thực hiện một chiến lược tổng hợp toàn diện.
Để kiểm soát dịch bệnh COVID-19 và đẩy lùi virus chết người này.
Ông chỉ rõ, việc các quốc gia tiếp tục tìm kiếm, xét nghiệm các trường hợp nghi nhiễm.
Và xác minh các mối quan hệ tiếp xúc.
Của họ, không chỉ bảo vệ chính người dân của mình, mà còn ảnh hưởng đến những gì diễn ra ở các quốc gia khác và trên toàn cầu. And prevent
Với việc hành động quyết đoán, các nước có thể làm chậm và ngăn ngừa virus SARS-CoV-2 lây lan.
Phần lớn những người nhiễm bệnh sẽ phục hồi.
Hiện số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên thế giới.
Đã lên đến hơn 114.400 người, trong khi số ca tử vong là hơn 4.000 người.
Tính tới 23 giờ ngày 9 tháng 3 theo giờ Việt Nam, trên thế giới đã có tổng cộng 111 quốc gia.
và vùng lãnh thổ có dịch COVID-19.
Còn tại Việt Nam, Bộ Y tế vừa công bố thêm một ca dương tính với COVID-19.
Đó là trường hợp một bệnh nhân nam người Anh đang lưu trú tại tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại thì bệnh nhân này đang được điều trị và cách ly tại bệnh viện.
Được biết là bệnh nhân cùng ở trên chuyến bay VN 0054 với bệnh nhân nữ mắc COVID-19 thứ 17 tại Hà Nội.
Như vậy là trên chuyến bay đã ghi nhận 11 ca dương tính với COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã ghi nhận 31 trường hợp mắc covid.
Mười chín ở 10 tỉnh thành phố.
Trong đó đã có 16 trường hợp được chữa khỏi và xuất viện.
Vào sáng qua, Bộ Y tế thông báo bác bỏ thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng.
Là chỉ mất khoảng từ 4 đến 6 ngày để số ca mắc COVID-19 ở Việt Nam tăng từ 30 ca.
Lên mức từ 100 đến 500 ca.
Theo Bộ Y tế thì đây là tin giả do người mạo danh Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Bách tung lên mạng xã hội.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên theo dõi thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Từ các nguồn tin chính thống để tránh gây hoang mang không cần thiết trong mùa dịch.
Còn vào ngày hôm nay.
Bộ Y tế cũng đã xây dựng khuyến cáo cộng đồng với những việc cần làm khi bị sốt, ho, đau họng, khó thở.
Việc này giúp cho người dân có hướng dẫn cụ thể về những việc cần làm.
Khi có những biểu hiện sốt, ho, đau họng, khó thở trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Từ đó chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh lây nhiễm khi chưa có kết quả xác định.
Cần thông báo phối hợp với nhân viên y tế để được tư vấn và theo dõi.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế thì ngay sau khi có biểu hiện sốt, ho, đau họng, khó thở.
Người dân cần đeo khẩu trang và tự cách ly ở một phòng riêng, thoáng khí.
Hoặc ở một vị trí trong nhà, giữ khoảng cách với mọi người ít nhất 2 mét.
Người dân cần gọi điện cho đường dây nóng của cơ quan y tế địa phương, y tế phường hoặc của Bộ Y tế.
Theo số điện thoại 1900 3228 hoặc 1900 9095 để được tư vấn và đến ngay cơ sở y tế để khám điều trị.
Đeo khẩu trang trong suốt quá trình di chuyển đến cơ sở y tế.
Người dân khi bị sốt, ho, đau họng, khó thở cần che kín mũi miệng khi ho hoặc hắt hơi.
Bằng khửu tay áo, khăn vải hoặc khăn tay, khăn giấy.
Thải bỏ khẩu trang, khăn giấy sau khi sử dụng vào thùng rác có nắp đậy kín hoặc vào túi và buộc kín miệng.
Điều quan trọng là người dân cần rửa tay thường xuyên với xà phòng, đặc biệt là sau khi ho, hát hơi.
Sau khi thải bỏ khẩu trang, khăn giấy.
Sử dụng riêng đồ dùng cá nhân như cốc uống nước, bát đũa.
Hạn chế sử dụng phương tiện công cộng, không đến chỗ đông người, nơi làm việc, trường học.
Người dân khi bị sốt, ho, đau họng, khó thở cần thông báo với người sử dụng lao động, nhà trường và những người có liên quan.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 nhằm giúp phát hiện, cách ly, khoanh vùng ổ dịch kịp thời trong trường hợp có ca bệnh.
Đồng thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan, từ ngày hôm nay, Việt Nam sẽ thực hiện khai báo y tế toàn dân.
Để khai báo y tế, người dân chỉ cần tải ứng dụng n.covid trên điện thoại di động.
Sau đó thực hiện khai báo y tế trong mục khai báo.
Y tế toàn dân và thường xuyên cập nhật ở mục theo dõi sức khỏe.
Toàn bộ thông tin cá nhân được bảo mật và quản lý chặt chẽ.
Việc khai báo y tế này để phục vụ phòng chống dịch bệnh, đòi hỏi sự tự giác của mỗi cá nhân vì sức khỏe của bản thân và cộng đồng.